Còn tại Hòa Bình cũng vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Giữa hai xe ô tô làm ba người chết, một người bị thương.
Chiếc xe ô tô con bị hư hỏng hoàn toàn.
Lực lượng chức năng phải dùng cầu để đưa các nạn nhân ra ngoài.
Ngay trong chiều ngày 4 tháng 6, Cục Cảnh sát Giao thông đã cử một tổ công tác đến hiện trường.
Phối hợp với các đơn vị chức năng thuộc Công an tỉnh Hòa Bình khám nghiệm, điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.